Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế.
Trú tại thị trấn Tân Kỳ, huyện Tân Kỳ về tội cho vai lãi nặng với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tân Kỳ đã phá thành công chuyên án.
Cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự, bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế, thu giữ 42 triệu đồng tiền mặt.
Bốn quyển sổ tay, một xe mô tô và nhiều giấy tờ liên quan khác.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ chứng minh Quế đã cho nhiều người trên địa bàn huyện Tân Kỳ.
Vay tiền theo hình thức thế chấp và tín chấp với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Làm việc với bảy bị hại đã làm rõ số tiền đối tượng thu lợi bất chính là hơn 300 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được công an huyện Tân Kỳ tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Tây Ninh, Công an phường 2 thành phố Tây Ninh cũng vừa chuyển giao đối tượng cùng tăng vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng.
Chiều ngày 7 tháng 4 năm 2023, tại khu vực bến xe Tây Ninh thuộc khu phố 1, phường 2, thành phố Tây Ninh.
Qua công tác tuần tra kiểm soát nắm tình hình, công an phường 2 tp Tây Ninh phát hiện.
Lưu Văn Huy, chú thành phố Hải Phòng, có biểu hiện thu tiền góp cho vay.
Qua làm việc, Huy khai nhận đã cho 12 người trên địa bàn thành phố Tây Ninh, Châu Thành và thị xã Hòa Thành.
Vay tiền từ 3 triệu đến 10 triệu đồng.
Huy trực tiếp đi thu tiền.
Góp mỗi ngày với lãi suất từ 282% đến 365% một năm.
Tổng số tiền Huy đã cho vay là gần 170 triệu đồng, thu lợi bất chính trên 40 triệu đồng.
Công an phường 2 lập hồ sơ, chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tây Ninh thụ lý theo thẩm quyền.
Công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành tiêu hủy hai lô hàng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mà lực lượng cảnh sát môi trường đã kiểm tra, thu giữ được trong thời gian qua.
Trước đó, trong tháng 3 năm 2023, qua quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện, kiểm tra và thu giữ lô hàng thực phẩm.
Gồm 360 kg viên trà đường đen và 2.400 chiếc chân gà sốt cay trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ của hai lô hàng kể trên không xuất trình được các giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các mặt hàng thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, thu giữ toàn bộ hai lô hàng.
Đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính của chủ hàng.
Đồng thời tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Tiếp tục phức tạp với những diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và đời sống nhân dân.
Nổi lên gần đây là hành vi giả mạo nhãn hiệu.
Thời trang Yodi trên mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trong tháng 2 năm 2023, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xảy ra hai vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 8 tỷ đồng.
Thông qua hình thức tặng quà trên mạng xã hội.
Thủ đoạn của các đối tượng lập các trang Facebook có dạng như.
Quà tặng Yodi, quà tặng Todi 2, đăng tải các bài viết với nội dung.
Nhãn hiệu Jody tri ân khách hàng và tặng quà miễn phí là các sản phẩm thời trang của nhãn.
Như túi sách, quần áo.
Khi nạn nhân liên hệ, các đối tượng sẽ liên kết với nạn nhân đến mạng xã hội Telegram.
Và hướng dẫn thực hiện nhiệm vụ nhận quà tặng.
Ban đầu các đối tượng sẽ hướng dẫn nạn nhân làm nhiệm vụ đơn giản.
Sau đó yêu cầu nạn nhân nâng cấp nhiệm vụ để nhận được phần thưởng lớn hơn.
và đưa ra các lý do trì hoãn việc trả lời
Hoãn việc chuyển tiền thưởng như để nhận phần thưởng lớn hơn.
Thì phải lưu lại phần thưởng trước đó, hoặc khi làm đủ nhiệm vụ mới nhận được toàn bộ số tiền thưởng.
Và tiền đã chuyển.
Do nhẹ dạ cả tin, các nạn nhân đã chuyển tiền để thực hiện các nhiệm vụ.
Rồi lại tiếp tục chuyển tiền để có thể nhận lại số tiền đã chuyển.
Khi nạn nhân không có khả năng chuyển tiền, đối tượng cắt liên lạc và chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Mặc dù đã được tuyên truyền rất nhiều, tuy nhiên trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã xuất hiện cái tình trạng là một số đối tượng giả danh các nhãn hàng tặng quà.
Cho nhắn tin đến cho quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên thì một số quần chúng nhân dân và nhẹ dạ cả tin và đã liên lạc với các đối tượng này.
Tuy nhiên mà sau khi mà liên lạc chuyển tiền cho các đối tượng thì.
Và khi mà các bị hại không còn cái đủ khả năng chuyển tiền cho đối tượng.
Thì các đối tượng đã cắt liên lạc.
Và chiếm đoạt số tiền rất lớn.
Đây là cái lời chuông cảnh tỉnh đối với quần chúng nhân dân.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác đối với các đối tượng.
Để không bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng internet, mạng xã hội, mạng viễn thông.
Ngày càng diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Vì vậy rất cần sự vào cuộc phối hợp của cấp ủy chính quyền địa phương.
cơ quan thông tin báo chí đẩy mạnh tuyên truyền
Báo chí đẩy mạnh tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Để người dân biết nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác, tránh rơi vào bẫy.
Và trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục có những biện pháp phòng ngừa, đấu tranh mạnh.
Với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đề nghị người dân tích cực phối hợp, cung cấp thông tin về đối tượng.
Để kịp thời ngăn chặn, điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ chém thiếu tá Nguyễn Thành Thi, cán bộ công an phường Mỹ Phước.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang nhiều nhát.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên cho biết.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Trường Danh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối ngày 17 tháng 3, Danh, Lê Tấn Tài, Lê Văn Phú.
Và một số thanh niên cùng chú tại thành phố Long Xuyên mang theo hung khí.
Đi giải quyết mâu thuẫn. Phát hiện nhóm của Danh mang theo hung khí.
Thiếu tá Nguyễn Thành Thi bám theo và thông tin vụ việc cho lãnh đạo đơn vị.
Nghi ngờ bị quay phim, nhóm đối tượng đã chặn xe, đòi đồng chí Thi phải đưa điện thoại di động.
Đồng chí Thi không đồng ý thì bị Tài, Phú cầm mã tấu đuổi chém 12 nhát vào lưng.
Sau đó cả nhóm tiếp tục đi đến xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên.
Tìm chém nhóm thanh niên ở thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Ngày hôm sau, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp với công an các phường xã.
Nhanh chóng xác định bắt giữ Tài và Phú. Sau thời gian điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Danh.
Vâng, vụ việc tại An Giang đã một lần nữa cho thấy mức độ nghiêm trọng của tình trạng thanh thiếu niên phạm tội.
Không chỉ là giải quyết mâu thuẫn với đối thủ có hiểm khích với mình.
Các đối tượng còn sẵn sàng xuống tay dã man với cả lực lượng thực thi công vụ.
Và để giải quyết được bài toán này thì thiết nghĩ chỉ có giải pháp duy nhất xuất phát từ gốc rễ.
Đó là công tác giáo dục của gia đình và nhà trường.
Mâu thuẫn trên mạng xã hội hay một cái nhìn được coi là nhìn đều ngoài đời.
Có muôn vàn lý do để đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Các đối tượng phạm tội thường có xu hướng cấu kết, hình thành từng nhóm để thực hiện hành vi vi phạm.
Ngày 30 tháng 3 vừa qua, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã bắt giữ hơn 50 đối tượng.
Có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hành vi của các đối tượng là rất là côn đồ, là số lượng thì lên tới 60-70 người.
Đấy, đều mang theo là hung khí là tuyếp gắn dao nhọn hoặc là vỏ chai có xăng.
Và sau đấy là ném như kiểu dạng bom xăng gây mất trật tự an ninh trên đường.
Và mới đây, hai nhóm thanh thiếu niên sinh sống trên địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Cũng đã định ẩu đả với nhau chỉ vì tin đồn bị dọa đánh.
Rất may, vụ việc được lực lượng công an xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức kịp thời ngăn chặn.
Đặc điểm chung là các cháu này còn rất là trẻ.
Đầu tiên là còn rất là trẻ.
Hai là đều trong những cái xuất phát trong những gia đình có những cái khúc mắc liên quan đến cuộc sống.
Cũng như là bố mẹ bỏ nhau hoặc là không được nhận được sự quan tâm đúng mức của gia đình.
Đấy, thứ hai là các cháu thường xuyên tụ tập và lang thang ngoài đường và có những cái mâu thuẫn đối với các nhóm khác.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí xảy ra ở nhiều địa phương trên toàn quốc.
Các đối tượng đều ở độ tuổi còn rất trẻ, nhiều em chỉ mới 13, 14.
Đáng nói, một số em cho biết các em trực tiếp hàn hung khí tại nhà.
Bố mẹ có biết nhưng không nói gì.
Cháu hàn vào ngõ và bố mẹ cháu không can ngăn. Bố mẹ có biết không? Có ạ. Lúc khi bọn cháu hàn xong bọn cháu cất, vừa đi ra khỏi ngõ thì có mấy thằng đi xuống bảo là chạy đi.
Có bọn cầm đồ xuống đây chém đi.
Bọn cháu chạy về lấy đồ lên, bọn cháu lấy hung khí lên và đuổi theo nhóm thanh niên kia.
Chính mình đã giáo dục cho con một cái thói quen không tôn trọng pháp luật, không tôn trọng cộng đồng, không có ý thức xây dựng.
Và cứ như vậy thì đứa trẻ nó hình thành những cái cách sống.
Nó thế nó mài dao, nó sử dụng bạo lực trong gia đình.
Ăn nói thô lỗ mà cha mẹ thấy bình thường và không có cách quản lý giáo dục, không rèn luyện.
Thì ra ngoài đường nó còn nhân gấp bội khi yếu tố tích cực tiêu cực nó tác động vào.
Thì cái hành vi tiêu cực của nó còn nâng lên rất nhiều lần.
Với lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi thì khuyến cáo cái thứ nhất là các gia đình quản lý các con em mình để tránh để những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Cũng kết hợp với nhà trường để quản lý giáo dục các cháu.
Để tránh cái tình trạng các cháu có thể là các cháu đi học mà thì không sao.
Các cháu không đi học mà nhà trường cũng không giao cho gia đình.
Thì dẫn đến cái việc như thế là các cháu đi tụ tập ở ngoài.
Lực lượng công an đề nghị các tầng lớp nhân dân khi phát hiện những dấu hiệu hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là những hành vi có liên quan đến những người chưa thành niên.
Hãy cung cấp thông tin ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc tổng đài 113.
Để có những biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn vì bình yên cuộc sống của nhân dân. Tiếp tục với các tin tức.
hãy cung cấp thông tin ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc tổng đài một trăm mười ba
để có những biện pháp phòng ngừa ngăn chặn kịp thời
góp phần đảm bảo an ninh trả tự
Liên quan đến việc một đối tượng xông vào quán ăn tại hẻm 123 đường Nguyễn Xí.
Phường 26, quận Bình Thạnh, tp Hcm và có hành vi là hành hung thực khách.
Đe dọa những người trong quán gây bức xúc dư luận.
Cơ quan công an đã xác định được người thực hiện hành vi trên.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an phường 26 quận Bình Thạnh đã truy xét và mời đối tượng Nguyễn Văn Thật.
Tuổi ngụ quận Bình Thạnh lên làm việc để làm rõ về việc liên tục đánh vào mặt thực khách.
Tại quán ăn như báo chí đã thông tin.
Mặc dù cả hai không quen biết, không mâu thuẫn.
Trên mạng xã hội trước đó lan truyền đoạn clip được camera an ninh ghi lại.
Người đàn ông lạ mặt có hành vi rình mò trước quán ăn trong hẻm 123 đường Nguyễn Xí.
Sau đó lao vào túm cổ áo, dùng tay đánh nhiều nhát vào mặt.
Dùng bếp điện ném vào đầu một nam thanh niên trong quán.
Hành vi côn đồ của đối tượng đã gây bức xúc dư luận.
Trước đó quán ăn trên từng hai lần bị người lạ quấy rối, đổ rác và tạt sơn.
Ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra xử lý nghiêm minh vụ việc theo quy định. Thưa quý vị, thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã tồn đọng là hàng ngàn phương tiện giao thông hai bánh vi phạm bị tịch thu, chưa thể thanh lý, dẫn đến một số điểm giữ xe vi phạm quá tải. Mới đây thì trong một cuộc mở bán đấu giá bằng hình thức
Là bỏ phiếu kín và chọn mức giá cao nhất so với giá khởi điểm. Gần 1.000 xe vi phạm ở huyện Hóc Môn đã được thanh lý. Cuộc đấu giá diễn ra hôm 4 tháng 4 với 35 công ty đơn vị tham dự. Sau thời gian kiểm phiếu, một hộ kinh doanh ở xã Long An.
Huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã đấu giá thành công lô xe nói trên với mức giá hơn 1.171 tỷ đồng.
Vượt hơn gấp đôi so với giá khởi điểm trước đó là 479,5 triệu đồng, bình quân hơn 1,2 triệu đồng một xe.
Theo quy định, trong vòng 5 ngày, đơn vị trúng đấu giá phải nộp tiền vào kho bạc nhà nước.
Trước khi nhận lô xe.
Trường hợp bên trúng đấu giá không đóng tiền, công ty đấu giá sẽ thông báo cho các đơn vị đấu giá cao thứ hai thay thế.
Đối với phương tiện đã bán đấu giá sẽ bị mài số khung số máy để được phép lưu hành.
Đơn vị thu mua sẽ phải tháo rời phụ tùng linh kiện và phần xác xe sẽ bán phế liệu.
Dự án cầu Long Kiểng mới trên đường Lê Văn Lương với số vốn đầu tư là 589 tỷ đồng.
Dự kiến sẽ hoàn thành vào tháng 9 tới.
Việc hoàn thành dự án này sẽ giúp giảm ùn tắc ở cửa ngõ phía nam của thành phố.
Đây là thông tin được Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
TCIB chủ đầu tư cho biết.
Tại buổi kiểm tra thực tế công trình của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Cầu Long Kiển mới dài gần 1 km, gồm cả cầu và đường dẫn, xây song song cầu cũ.
Nối hai xã Phước Kiển và Nhân Đức, huyện Nhà Bè.
Công trình khởi công tháng 8 năm 2018, dự kiến hoàn thành sau 2 năm.
Tuy nhiên, cuối năm 2019, dự án phải dừng vì không có mặt bằng.
Sau gần 3 năm đình trệ, tháng 9 năm ngoái, địa phương hoàn tất đền bù.
Giao toàn bộ mặt bằng cho chủ đầu tư đẩy nhanh tiến độ.
Sau 6 tháng thi công trở lại, công trình hiện đạt 70% khối lượng.
Dự kiến hoàn thành dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9, sớm hơn 3 tháng so với kế hoạch.
Hiện công trình chỉ còn một số vướng mắc liên quan di dời hệ thống lưới điện.
Dây thông tin dọc tuyến.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Bùi Xuân Cường cho biết.
Với tiến độ trên, chậm nhất cuối tháng 6 phần cầu phải xong.
Một tháng sau, đường dẫn hai đầu cầu cũng cần hoàn thành để thi công hạ tầng kỹ thuật kèm theo.
Các đơn vị liên quan nỗ lực để công trình hoàn thành theo kế hoạch.
Việc lắp đặt giải phân cách và biển báo ở khu vực ngã tư Hàng Xanh.
Sẽ được Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ, Sở Giao thông Vận tải hoàn thành trước ngày 12 tháng 4.
Phương án trên được triển khai theo đề xuất của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt BC.
8 Công an tp Hcm để giảm ùn tắc ở nút giao Hàng Xanh.
Giải phân cách bằng rào thép được lắp ở chân cầu vượt thép ngã tư hướng quận 1.
Đi thành phố Thủ Đức.
Để nắn dòng xe qua cầu, giúp giảm ủng tắc phía dưới giờ cao điểm.
Các loại xe có thể quay đầu về lại ngã tư Hàng Xanh tại giao lộ Điện Biên Phủ, Nguyễn Văn Thương.
Tại nút giao này, một đoạn giải phân cách bê tông trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Từ ngã tư Hàng Xanh đến đường Bạch Đằng cũng được dịch chuyển.
Đồng thời cấm đổ xe theo giờ để hạn chế ủng tắc cho khu vực.
Khác với dải phân cách cứng, dải phân cách di động có thể linh động cho dịch chuyển.
Nhằm điều tiết xe ở hướng tập trung đông được chạy một chiều qua cầu vượt.
Để giảm ủng tắc cho khu vực có lưu lượng xe lớn.
Phương án này trước đó đã được Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Triển khai ở cầu vượt thép Hoàng Hoa Thám, quận Tân Bình.
Để phân luồng cho xe vào khu trung tâm vào buổi sáng và hướng ngược lại vào buổi chiều.
Trước đây, nút giao này là một vòng xoay, sau đó do mật độ xe qua khu vực lớn.
Thành phố cho phá bỏ và xây dựng cầu vượt thép.
Tuy nhiên, lưu lượng xe qua khu vực này ngày càng tăng.
Nên giao lộ thường xuyên ùn tắc giờ cao điểm.
Và là một trong sáu điểm đen ủng tắc các thành phố mới phát sinh trở lại.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo với Bộ Giao thông Vận tải.
Về các dự án trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó thì sở này cho rằng đất quốc phòng cần được bàn giao trong tháng.
Thì mới có thể đảm bảo được việc khai thác đồng bộ hai dự án nhà ga T3.
Và với đường nối là Trần Quốc Hoàng, Cộng Hòa.
Dự án xây dựng Trần Quốc Hoàng Cộng Hòa kết nối vào nhà ga T3.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất có quy mô dài khoảng 4 km, mặt cắt ngang 6 làn xe.
Dự án sẽ phục vụ cho việc nâng công suất cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lên 50 triệu hành khách mỗi năm.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, hiện chủ đầu tư dự án.
Đã phê duyệt thiết kế xây dựng hầm chui, đường vỉa hè, thoát nước, tổ chức giao thông.
Xây dựng hệ thống chiếu sáng.
Dự án cũng bắt đầu triển khai thi công bắt đầu từ ngày 6 tháng 2.
Đối với công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư đất dân sự, hiện Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình.
Đã ban hành kế hoạch thu hồi đất của dự án, kiểm đếm xong 68 trường hợp nhà dân.
Bị ảnh hưởng bởi dự án.
Dự kiến tháng 4 này sẽ chi trả tiền bồi thường hỗ trợ tái định cư và bàn giao cho chủ đầu tư.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố, để đảm bảo tiến độ thi công hoàn thành xây dựng.
Hai dự án song song này, Bộ Quốc phòng cần sớm bàn giao toàn bộ mặt bằng trong tháng 4.
Với quyết tâm cao nhất trong chiến dịch làm sạch lòng đường và vỉa hè.
Từ đầu năm đến nay thì chính quyền của thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở hàng trăm đợt ra quân kiểm tra xử lý vi phạm và liên quan đến các hoạt động buôn bán.
Và kinh doanh lấn chiếm lòng đường và vỉa.

Nhận tại một buổi ra quân của tổ liên ngành phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức.
Một trong những điểm nóng nhất về tình trạng lấn chiếm lòng lề đường vỉa hè để bày bán hàng rong.
Tại phường Hiệp Phú là khu vực xung quanh chợ Hiệp Phú này.
Khi lực lượng chức năng xuống xử lý các hộ buôn bán và người bán hàng rong.
Vội vàng thu gom bàn ghế, hàng hóa tháo chạy.
Tuy vậy, nhiều trường hợp đã bị tịch thu phương tiện, lập biên bản xử lý vi phạm.
Mong là chính quyền sắp tới cần duy trì như thế này.
Cứ duy trì như vậy, thường xuyên kiểm tra sắp trật tự lại, sắp xếp trật tự lại cho bà con.
Vừa vấn đề khác nó xảy ra cháy nổ làm sao giải quyết.
Ví dụ vậy đi, rồi trật tự giao thông, rồi nó còn mỹ quan đô thị.
Lớn ra thì nó càng khó bán hơn.
Thì là lấn ra nó khó bán, thứ nhất là tắc đường, thứ hai là người mua hàng không có chỗ đậu xe.
Mình cứ lùi vô thì cái chỗ đậu xe nó thoải mái hơn và cái sự lựa chọn của khách nó được thoải mái hơn.
Ủy ban phường đã xây dựng một cái kế hoạch tổng thể, huy động toàn bộ.
Hệ thống chính trị, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể, cảnh sát khu vực, công an.
Cũng như là lực lượng đoàn thanh niên để cùng phối hợp thực hiện ra quân.
Cái việc mà xử lý cái trật tự lòng lề đường thì người dân phản ứng tương đối là nhiều.
Vì đây là cũng là miếng cơm manh áo của người ta.
Tuy nhiên thì với thái độ quyết tâm của phường thì kiên quyết là xử lý các trường hợp này.
Với vai trò thường trực Ban An toàn giao thông thành phố Thủ Đức.
Công an tp Thủ Đức đã tham mưu và có nhiều giải pháp.
Để lãnh đạo.
Thủ Đức triển khai đồng bộ đến các ban ngành đoàn thể và 34 phường trên địa bàn.
Qua đó, các đơn vị đều nâng cao vai trò trách nhiệm và tập trung cao độ.
Đảm bảo trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông liên quan đến lấn chiếm lòng đường, vỉa hè.
Sau khi được vận động rồi mà vẫn là có những cái hành động là chống đối lại với các cơ quan.
Thì về cái quan điểm là kiên quyết xử lý và không có cái vấn đề bao che.
Tuy nhiên là cũng phải là đảm bảo về góc độ là an ninh.
Bởi vì là.
Những cái trường hợp mà vi phạm thì đa số là những bà con là buôn bán nhỏ lẻ.
Và ảnh hưởng đến đời sống mưu sinh.
Thì vấn đề giải quyết mà không khôn khéo thì nó sẽ dễ tạo điều kiện cho các thế lực thù địch.
Là lợi dụng vấn đề này để kích động và tạo ra những cái hình ảnh không đẹp về lực lượng công an.
Các đợt ra quân xử lý buôn bán lấn chiếm lòng đường vỉa hè, lái xe dừng đổ không đúng nơi quy định.
Đã được 34 phường của thành phố Thủ Đức thường xuyên thực hiện.
Trong quý 1 đã tiến hành xử phạt 500 trường hợp vi phạm, tương ứng khoảng 4 tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước.
Đến nay nhiều tuyến đường, điểm nóng đã có chuyển biến rõ rệt.
Không chỉ riêng thành phố Thủ Đức, thực hiện theo chỉ thị 22 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều quận quyện trên địa bàn cũng đang quyết tâm giành lại vỉa hè lòng đường.
Để trả lại mỹ quan đô thị, nhất là đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thưa quý vị, bảo tàng chứng tích chiến tranh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đứng thứ 61 trong danh sách là 99 điểm du lịch hút khách nhất thế giới.
Vừa được ứng dụng của Starter công bố.
Danh sách này được ứng dụng của Starter tổng hợp dựa trên dữ liệu.
Từ TripAdvisor và Google Review.
Tiêu chí để bình chọn danh sách những điểm du lịch thu hút nhất thế giới gồm khả năng đến dễ dàng.
Như nhiều đường bay đến, phương tiện giao thông đi lại trong thành phố nơi có các điểm đến này thuận tiện.
Có nhiều cơ sở lưu trú chất lượng, là điểm đến an toàn với du khách, an ninh tốt.
Và có nhiều lượt tương tác đăng tải.
Trên Instagram. Bảo tàng chứng tích chiến tranh thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ 61 trong danh sách này.
Và là đại diện duy nhất của Việt Nam.
Bảo tàng hiện có 9 chuyên đề trưng bày thường xuyên, nhiều triển lãm ngắn ngày và triển lãm lưu động.
Tổ chức đón tiếp gặp gỡ giao lưu với công chúng với các nhân chứng chiến tranh.
Mỗi năm bảo tàng đón khoảng 1 triệu lượt khách đến tham quan.
Tối ngày 8 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh thì lễ hội nghệ thuật đương đại Crossing Over đã khai mạc.
Sự trở lại sau 3 năm của sự kiện này nhận được những kỳ vọng với sự hợp tác.
Của các nghệ sĩ và đoàn nghệ thuật từ Pháp, Hàn Quốc và Canada.
Lễ hội nghệ thuật Crossing Over năm 2023 khai mạc với buổi trình chiếu phim chủ đề.
When Film Meets Dance, khi điện ảnh giao thoa múa.
Một buổi chiếu phim của các nghệ sĩ cùng những tác phẩm kết tinh sự giao thoa.
Giữa nghệ thuật múa đương đại và điện ảnh.
Năm 2023 là kỳ thứ tư của lễ hội này tại Việt Nam, sau hơn 3 năm tạm hoãn vì dịch bệnh.
Năm nay, với tinh thần tổ chức đổi mới, chuỗi chương trình sẽ bao gồm 4 buổi biểu diễn múa.
Kết hợp với video và hai workshop nghệ thuật đương đại.
Sự kiện năm nay sẽ mang lại cảm xúc giao thoa văn hóa với nghệ sĩ trong nước.
Gồm những tên tuổi như nghệ sĩ ưu tú Hoàng Yến, Minh Hiền, Alexander Tú.
Nhóm nhảy Lyricist Lê Mai Anh phối hợp cùng nghệ sĩ quốc tế từ Pháp, Canada và Hàn Quốc.
Các hoạt động sẽ kéo dài từ nay đến hết ngày 15 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thời tiết chan hòa nắng cũng là lúc những cung đường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bưng sắc hoa giấy.
Trong đó thì giới trẻ đặc biệt thích thú với đoạn đường Đặng Tất, quận 1.
Nơi mà những tường hoa giấy nở sớm tạo ra một không gian chụp ảnh đầy thơ mộng.
Đoạn đường Đặng Tất nằm khép mình với trung tâm quận 1 náo nhiệt.
Địa điểm check-in thu hút này được quan tâm bởi bức tường phủ kính hoa giấy hồng nở sớm.
Chủ nhân ngôi nhà cho biết đã chăm sóc dàn hoa này trong 10 năm để tạo được cảnh quan đẹp mắt.
Bên cạnh đường Đặng Tất quận 1, thời điểm này cũng có nhiều địa điểm.
Hoa giấy tô sắc cho cảnh quan thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể kể đến đường Nguyễn Hữu Thọ, quận 7, ngay trước cổng trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Hay dọc đoạn đường Trường Sa và Hoàng Sa, quận Phú Nhuận.